Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Liên quan tới vụ án của ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Mới đây, Bộ Công an đã đề nghị tạm dừng giao dịch chuyển nhượng, mua, bán, cho, tặng, cầm cố, thế chấp.
Đối với bất động sản, cổ phần, góp vốn, cổ phiếu của anh em ông Trịnh Văn Quyết.
Bài viết Bộ Công an đề nghị phong tỏa giao dịch tài sản của anh em tỷ phú Trịnh Văn Quyết.
Đăng tải ngày 14 tháng 4 trên trang Trí thức trẻ cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra C01 Bộ Công an mới đây đã có văn bản gửi Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố cho biết.
Đang điều tra vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán Boss và các công ty có liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Để phục vụ điều tra, Bộ Công an đề nghị các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị chức năng rà soát.
Cung cấp thông tin, tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an về tài sản, bất động sản, cổ phần, góp vốn, cổ phiếu.
Đứng tên các cá nhân và các công ty liên quan đến cá nhân gồm ông Trịnh Văn Quyết, bà Trịnh Thị Thúy Nga.
Bà Trịnh Thị Minh Huế, bà Lê Thị Ngọc Diệp.
Trong số này, đến nay, ông Trịnh Văn Quyết và bà Trịnh Thị Thúy Nga, Trịnh Thị Minh Huế.
Đều đã bị khởi tố, bắt tạm giam.
Bên cạnh việc đề nghị cung cấp thông tin, tài liệu, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Còn đề nghị tạm dừng biến động, giao dịch chuyển nhượng, mua, bán, cho, tặng, cầm cố, thế chấp.
Đối với tài sản, bất động sản, cổ phần, góp vốn, cổ phiếu của các cá nhân đứng tên trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị cung cấp thông tin trước ngày 15 tháng 4.
Cũng trong sáng ngày 14 tháng 4, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi có văn bản hỏa tốc.
Gửi các cơ quan, đơn vị trực thuộc yêu cầu giả soát thông tin, biến động tài sản.
Của các tổ chức, cá nhân để phục vụ công tác điều tra của Bộ Công an.
Theo đó, Bộ Công an đề nghị tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các cơ quan đơn vị.
Tạm dừng biến động tài sản của một số cá nhân, tổ chức ở tỉnh này.
Vì liên quan đến vụ án mà đơn vị này đang thụ lý.
Quảng Ngãi giao Sở Tư pháp tỉnh chủ trì phối hợp với Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Sở Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Khẩn trương chỉ đạo văn phòng đăng ký đất đai, các tổ chức hành nghề công chứng kiểm tra.
Ra soát thông tin về bất động sản, cổ phần, vốn góp, cổ phiếu của các đối tượng có liên quan.
Theo danh sách cụ thể đã được Bộ Công an cung cấp, tạm dừng thực hiện các giao dịch có liên quan.
Trên cơ sở đó, giao Sở Tư pháp tổng hợp, trực tiếp có văn bản cung cấp thông tin.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an và báo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 15 tháng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã đề nghị 8 ngân hàng cung cấp hồ sơ mở tài khoản, thông tin tài khoản thanh toán, tiết kiệm.
Tiền vay, Việt Nam đồng và ngoại tệ, sao kê tài khoản, sổ phụ tài khoản, chứng từ giao dịch.
Các bút toán giao dịch ký, nhận, truyền tiền của cựu chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết và một số cá nhân.
Hai người em gái của ông Trịnh Văn Quyết là Trịnh Thị Minh Huế và Trịnh Thị Thúy Nga.
Trước đó cũng đều đã bị bắt vì giúp sức anh trai thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Nhiều người tò mò liệu hai người em gái của ông có bao nhiêu tài sản.
Hãy cùng chúng tôi tiếp tục tìm hiểu ngay sau đây. Hai em gái của ông Trịnh Văn Quyết có bao nhiêu tài sản tại FLC?
Vietnamnet ngày 7 tháng 4 có bài viết.
Hai em gái của ông Trịnh Văn Quyết có bao nhiêu tài sản tại FLC có thông tin như sau.
Bộ Công an cho biết, ngày 2 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01.
Tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội của bà Trịnh Thị Thúy Nga, Phó Tổng Giám đốc.
thành viên hội đồng quản lý cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an c một
Cổ phần Chứng khoán Boss với vai trò đồng phạm giúp sức ông Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, thực hiện hành vi phạm tội.
Thao túng thị trường chứng khoán, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng đối với bà Trịnh Thị Thúy Nga.
Ngày 5 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định.
Lệnh tố tụng đối với bà Trịnh Thị Thúy Nga theo quy định của pháp luật.
Cũng với cáo buộc trên, ngày 2 tháng 4, bà Trịnh Thị Minh Huế.
Cán bộ ban kế toán công ty cổ phần tập đoàn FLC cũng đã bị C01 ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng.
Báo cáo quản trị công ty năm 2021 của tập đoàn FLC cho thấy.
Trong danh sách người có liên quan tới người nội bộ công ty ghi nhận.
Ông Trịnh Văn Quyết có hai người em gái tên là Trịnh Thị Thúy Nga và Trịnh Thị Minh Huế.
Tương tự bà Trịnh Thị Minh Huế.
Bà Trịnh Thị Thúy Nga cũng không nắm cổ phần hay chức vụ tại FLC.
Tuy nhiên, nếu như bà Huế là một cán bộ của ban kế toán tập đoàn.
Thì bà Trịnh Thị Thúy Nga lại được bổ nhiệm làm Phó Tổng Giám đốc.
Và là thành viên hội đồng quản trị của công ty chứng khoán Boss.
Theo báo cáo quản trị năm 2021 của công ty chứng khoán Boss.
MART. Bà Trịnh Thị Thúy Nga sinh năm 1979, có trình độ thạc sĩ kinh tế.
Được bổ nhiệm vào ban điều hành chứng khoán Boss từ ngày 30 tháng 9 năm 2018.
Từ ngày 18 tháng 6 năm 2019, bà Nga là thành viên Hội đồng Quản trị Chứng khoán Boss.
Nhiệm kỳ 2019-2024.
Cũng theo báo cáo quản trị công ty của chứng khoán Post.
Thì cả bà Trịnh Thị Thúy Nga lẫn bà Trịnh Thị Minh Huế đều không còn sở hữu cổ phần.
Tại doanh nghiệp, trong khi ông Trịnh Văn Quyết sở hữu 3.156.000 cổ phiếu ART.
Chiếm tỷ lệ 3,2.
Trước đó, giai đoạn giữa năm 2018.
Bà Trịnh Thị Minh Huế sở hữu hơn 2,2 triệu cổ phiếu ART và chiếm tỷ lệ 2,2.
Và đến cuối năm 2019, bà Huế có 1,2 triệu cổ phiếu Ross.
Về phần bà Trịnh Thị Thúy Nga, vào giữa năm 2021.
Em gái ông Trịnh Văn Quyết từng đăng ký mua 1 triệu cổ phiếu ART.
Tuy nhiên không thực hiện thành công.
Theo đó, bà Nga là lãnh đạo điều hành doanh nghiệp, song không có cổ phần.
Trước đó, ngày 29 tháng 3, ông Trịnh Văn Quyết.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố, bắt tạm giam.
Để điều tra về tội thao túng thị trường chứng khoán theo Điều 211 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan điều tra xác định, từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến ngày 10.
Ông Trịnh Văn Quyết chỉ đạo các cá nhân có quan hệ gia đình hoặc thân thiết.
Điều hành nhân viên công ty chứng khoán Boss và các công ty con, công ty vệ tinh.
Sử dụng 20 tài khoản chứng khoán của 11 tổ chức.
Các tài khoản này thông đồng với nhau.
Liên tục mua, bán chứng khoán với tần suất lớn, mục đích nhằm tạo ra cung, cầu giả tạo.
Các tài khoản tham gia 28 trên 28 phiên giao dịch, đặt mua chiếm 12.
Tổng khối lượng đặt mua và khớp mua 2,84% tổng khối lượng khớp mua toàn thị trường.
Đặt bán chiếm 7% tổng khối lượng đặt bán và khớp bán chiếm 12% tổng khối lượng khớp bán toàn thị trường.
Tại các phiên tăng giá, nhóm 21 tài khoản chứng khoán đặt mua.
Với tổng khối lượng 77% tổng khối lượng đặt mua của nhóm.
Tại các phiên giảm giá, nhóm đặt bán với tổng khối lượng 94% tổng khối lượng đặt bán của nhóm.
Mục đích đánh giá chứng khoán FLC từ 14.650 đồng một cổ phiếu ngày 1 tháng 12 năm 2021 lên giá trần cao nhất 24.050.000 đồng một cổ phiếu.
Trung bình là 22.586 đồng một cổ phiếu, tăng.
64%.
Sau đó ông Trịnh Văn Quyết ra.
Cho người thân trong gia đình đặt lệnh bán 175 triệu cổ phiếu FLC.
Và đã khớp lệnh bán 74,8 triệu cổ phiếu FLC với giá 22.586 đồng một cổ phiếu.
Nhưng không công bố thông tin trước khi giao dịch chứng khoán.
Với số tiền 1.689 tỷ đồng, thu lợi bất chính số tiền khoảng 530 tỷ đồng.
Sau khi ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC bị Bộ Công an khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Ngoài việc bị Bộ Công an đề nghị phong tỏa giao dịch tài sản như trên.
Thì ông Quyết còn bị Hội đồng Trường Đại học Luật Hà Nội ra đề xuất miễn nhiệm tư cách thành viên Hội đồng Trường Đại học Luật Hà Nội.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ông Trịnh Văn Quyết bị miễn nhiệm tư cách thành viên Hội đồng Trường Đại học Luật Hà Nội.
Trên Trí thức trẻ ngày 12 tháng 4 đăng tải bài viết có tiêu đề.
Ông Trịnh Văn Quyết bị miễn nhiệm tư cách thành viên Hội đồng Trường Đại học Luật Hà Nội.
Cho biết sau khi nhận được đề xuất, ngày 12 tháng 4, Thứ trưởng Đặng Hoàng Anh đã ký quyết định.
Đồng ý miễn nhiệm tư cách thành viên Hội đồng Trường Đại học Luật Hà Nội.
Đối với ông Trịnh Văn Quyết kể từ ngày 1 tháng 4.
Hội đồng trường Đại học Luật Hà Nội, nhiệm kỳ 2020-2025 được Bộ Tư pháp công nhận.
Theo quyết định số 1738 ngày 11 tháng 8 năm 2020 của Bộ trưởng Bộ Tư pháp.
Theo ghi nhận, danh sách thành viên Hội đồng Trường Đại học Luật Hà Nội.
Được đăng tải công khai trên website www.hlu.edu.vn của trường.
Đến chiều ngày 12 tháng 4, trong bảng danh sách này đã không còn tên ông Trịnh Văn Quyết.
Đồng thời, số thành viên trong danh sách này đang là 15 người.
Theo danh sách này, tiến sĩ Chu Mạnh Hùng đang là bí thư đảng ủy.
Chủ tịch Hội đồng trường Đại học Luật Hà Nội.
Ông Nguyễn Quang Tuyến là Phó Chủ tịch Hội đồng trường, trưởng khoa Pháp luật Kinh tế.
Ông Đoàn Trung Kiên, hiệu trưởng là thành viên thường.

Trước đó, Hội đồng trường Đại học Luật Hà Nội gồm 17 thành viên, bao gồm.
Bí thư Đảng ủy trường, hiệu trưởng, chủ tịch công đoàn trường.
Đại diện Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Trường là người học.
Đại diện giảng viên, viên chức và người lao động của trường, đại diện của Bộ Tư pháp.
Đại diện của cộng đồng xã hội là các nhà lãnh đạo, nhà quản lý, nhà giáo dục.
Nhà văn hóa, nhà khoa học, doanh nhân, cựu sinh viên, đại diện đơn vị sử dụng.
Lao động có liên quan đến hoạt động của trường.
Hội đồng trường thực hiện chức năng của tổ chức quản trị.
Thực hiện quyền đại diện của chủ sở hữu và các bên có lợi ích liên quan.
Theo quy định của pháp luật và quy chế tổ chức và hoạt động của Trường Đại học Luật Hà Nội.
Thời điểm đó, ông Trịnh Văn Quyết là đại diện cho nhóm cựu sinh viên trường Đại học Luật Hà Nội.
Và là doanh nhân có tên tuổi, luật sư, chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty luật SMIC.
Thưa quý vị, vụ án liên quan tới Chủ tịch Tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết.
Đến nay vẫn đang được cơ quan công an củng cố tài liệu để điều tra.
Mọi thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.